Một trong những nội dung thảo luận được người dân quan tâm nhất tại Hội nghị Trung ương 7.
Là cải cách chính sách tiền lương và cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Qua 4 lần cải cách, chính sách tiền lương đã từng bước cải thiện, nâng cao đời sống cho người hưởng.
Tuy nhiên, có một thực tế hiện nay trong khu vực công, tiền lương chưa phải là thu nhập chính của cán bộ công chức viên chức.
Chưa gắn với vị trí việc làm nên khó tạo động lực nâng cao hiệu quả công việc.
Hơn 20 năm công tác tại Ủy ban Nhân dân phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội với chức danh là cán bộ tư pháp hộ tịch.
hiện tại mức lương theo hệ số của chị hà là ba sáu mươi sáu sau khi cộng thêm một trăm năm mươi đồng tiền công tác phí và hai mươi năm phụ cấp công vụ

Nghĩ với cái mức lương như vậy và với khối lượng công việc mà chúng tôi đang phải cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ chuyên môn của mình được giao thì tôi nghĩ là rất khó khăn đối với cán bộ công chức cơ sở.
Không những vậy, ngoài công việc chuyên môn chính, hầu hết cán bộ ở phường Láng Thượng đều phải đảm nhận thêm các phần việc khác.
Bởi địa bàn rộng, dân số đông, trên 30.000 nhân khẩu, ngay cả lãnh đạo phường cũng không phải ngoại lệ.
Tôi phải kiêm nhiệm phó bí thư đảng ủy và một đồng chí bí thư đảng ủy.
Cho nên phường chỉ có một bí thư, một phó bí thư thì kiêm nhiệm thì lương bây giờ là được hơn 7 triệu.
Còn nếu không kiêm nhiệm mà chỉ là chủ tịch không thì lương trên 6 triệu.
Với cái mức thu nhập như thế thì chắc là tôi nghĩ rằng nếu như không tâm huyết với nghề cũng không thể nào mà hoàn thành được nhiệm vụ.
Theo quy định hiện hành, với một người tốt nghiệp đại học, mức lương ban đầu sẽ là 1.300.000 đồng.
Nhân với hệ số 2,34 trên một tháng. Như vậy thu nhập cũng chỉ khoảng 3 triệu đồng.
Với mức chi tiêu của một người, nhất là tại các đô thị lớn như Hà Nội hoặc Thành phố Hồ Chí Minh sẽ như thế nào?
Lương của công chức đang rất là thấp.
Không biết họ sẽ sống như thế nào.
Vì tôi cũng đã bao nhiêu năm làm thì thấy là không biết.
Rất rất là các cái cháu mà nó mới ra trường, tốt nghiệp đại học, thậm chí đi học nước ngoài về.
Nhưng mà vào khu vực công chức bây giờ chỉ được 3-4 triệu, cũng rất là khó khăn.
Mặt khác, cách tính lương hiện nay chủ yếu dựa vào thâm niên mà chưa tính đến hiệu quả và năng suất lao động.
Nên chưa tạo được động lực.
Bởi vậy, các chuyên gia cho rằng việc cải cách chính sách tiền lương là cần thiết và phải gắn với vị trí việc làm cũng như tinh gọn bộ máy.
Không xác định được vị trí việc làm thì chúng ta không thể thực hiện được cải cách chính sách tiền lương.
Khi mà cái đội ngũ công chức của chúng ta nó quá tải, quá lớn, quá sức chịu đựng của nền kinh tế.
Tôi nghĩ là đã đến lúc chúng ta phải hướng tới cái mục tiêu là lương cán bộ công chức viên chức cải cách.
Làm sao để.
Trước vấn đề cấp bách này, Chính phủ đã giao cho Bộ Nội vụ chủ trì xây dựng đề án cải cách chính sách tiền lương.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong các doanh nghiệp để trình Hội nghị Trung ương 7.
Đề án được kỳ vọng sẽ là một cuộc cách mạng về tiền lương, tạo động lực để người lao động cống hiến.
Xóa bỏ cơ chế trả lương cào bằng, đồng thời tránh tiêu cực và nâng cao hiệu quả hoạt động của bộ máy.